Dạy và học ngoại ngữ một mà 3 tiết một tuần đối với học sinh phổ thông là quá ít.
Đó là góp ý của nhiều giáo viên về dự thảo chương trình giáo dục phổ thông tổng thể.
Đã được Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố mới đây.
Vì thế nếu không tăng thời lượng và đầu tư bài bản cho môn học mở khóa thời hội nhập này.
Thì khó đạt được mục tiêu nâng cao chuẩn đầu ra tiếng Anh cho học sinh.
Hàng nghìn bạn trẻ lãng phí cả chục năm học phổ thông.
Thậm chí là cả những bậc học cao hơn để bước ra cuộc sống với vốn tiếng Anh bằng số 0.
Để rồi hoặc là tái mù hoặc là phải bỏ tiền, bỏ công đi học lại.
Đó cũng là lý do tại sao cho con học tiếng Anh ở trường.
Rồi các bậc phụ huynh vẫn phải tìm thêm các khóa học tiếng Anh bên ngoài.
Thực tế, hầu như những học sinh tham gia học tập tại các trung tâm ngoại ngữ.
Với giáo viên bản ngữ, chương trình chuẩn thì đều đạt kết quả vượt xa học sinh.
Chỉ học chương trình đang áp dụng đại.
Trà trong các trường phổ thông.
Bản thân các con tôi thì ở trường cũng đã được học giáo viên người Việt và giáo viên người nước ngoài.
Nhưng tôi muốn là con tôi có một cái kiến thức tốt hơn về tiếng Anh.
Thì tôi tìm đến các cái trung tâm có cái chất lượng giảng dạy tốt.
Để cho con tôi có điều kiện để phát triển về cái trình độ tiếng Anh.
Theo nhận định của các chuyên gia giáo dục.
Giáo viên đang dạy ngoại ngữ, dự thảo chương trình phổ thông tổng thể.
Chỉ phân bổ 3 tiết một tuần cho môn ngoại ngữ là một bước thụt lùi.
Càng không thể tạo ra sự đột phá nhằm cải thiện năng lực tiếng Anh.
Chìa khóa giúp học sinh trở thành công dân toàn cầu trong xu thế hội nhập quốc tế.
Theo như tôi thấy thì 3 tiết tiếng Anh một tuần trong các trường phổ thông hiện tại.
Nó là rất là quá ít vì nhu cầu học tiếng Anh của các con hiện tại là rất là lớn.
Tiết một tuần này thì nó sẽ là rất là hạn.
Chế trong cái việc tiếp thu và tiếp thu xử lý thông tin và bài học và các cái rèn luyện bài học ạ.
Thì chúng theo như quy định của Bộ Giáo dục vậy thì chúng ta nên có 4 đến 5 tiết tiếng Anh trong một tuần.
Theo chúng tôi được biết, phương pháp dạy tiếng Anh ở các trường phổ thông hiện nay tại Việt Nam.
Đều lấy ngữ pháp và từ vựng làm gốc, trong khi nền tảng cho việc học tiếng Anh hiệu quả.
lại nằm ở phần phát âm

Nhiên, tôi không hề phủ nhận tầm quan trọng của việc học ngữ pháp.
Thế nhưng bạn cũng đừng quá chú trọng tới điều đó.
Trừ phi bạn muốn trở thành một nhà văn chuyên viết bằng tiếng Anh.
Thêm nữa, để nói được tiếng Anh, nhất thiết bạn phải sử dụng nó hàng ngày.
Bạn cần tạo ra môi trường để sử dụng tiếng Anh mỗi ngày.
Thông qua giao tiếp, bạn bè, sách báo, TV hay Internet.
Chứ không phải là vài tiết học trong một tuần.
Thực trạng học sinh học phổ thông xong nhưng không thể giao tiếp sử dụng tiếng Anh.
Đang là thách thức rất lớn.
Vì thế, cần một chiến lược dạy và học ngoại ngữ hiệu quả.
Và dự thảo chương trình phổ thông mới phải chú trọng mục tiêu này.
Kèm với các giải pháp khả thi hơn trước đây.
Có vậy thì đầu ra của học sinh phổ thông mới hy vọng đạt chuẩn hội nhập như mong muốn.